hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Mỗi lần dở những bức hình còn sót lại của hai đứa con xấu số lại ngậm ngùi. Một nỗi đau, một tảng đá đè lên ngực suốt 14 năm nay chưa bao giờ buông bỏ được.
Và có lẽ nó sẽ còn đeo đằng, ám ảnh họ trong suốt phần đời còn lại.
Vụ án do thù tức mâu thuẫn sâu sắc tạo nên thì ban chuyên án đã phải rất sát sao, ra đi, ra lại tất cả các mối quan hệ mâu thuẫn.
tất cả những vấn đề ai là người mâu thuẫn
mâu thuẫn về vấn đề gì
Vấn đề mâu thuẫn thì ai là người mâu thuẫn? Đúng không? Tất cả những vấn đề ai là người mâu thuẫn? Mâu thuẫn về vấn đề gì? Về tình làng nghĩa xóm, về đất đai.
Về cái quan hệ xã hội, về tình ái đủ thứ.
Nhưng cái mâu thuẫn nào là những mâu thuẫn lớn nhất?
Mâu thuẫn nào mà để người ta gây ra những cái vụ tàn ác như vậy?
Nó chỉ có những mâu thuẫn rất là gay gắt.
Thì như vậy là nó phù hợp với cái nhận định ban đầu của ban chuyên án.
Đấy của chúng tôi là gì?
Đây là một vụ việc có dự mưu chuẩn bị rất kỹ.
Rất tỉ mỉ.
Để nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra ngay từ ban đầu.
Nếu chỉ mới nhìn vào các vật dụng còn sót lại tại hiện trường.
Thì người ta sẽ dễ dàng có những nhận định chưa chính xác.
Đó là bọn ăn trộm vặt hạt điều.
Máy cassette, bóng đèn điện, đèn pin, thuốc lò vít, hai chiếc áo.
Nhưng có một điều.
Ăn trộm không thể nào đi trộm một chiếc máy cassette có chứa thuốc nổ ở trong.
Bọn tội phạm không bao giờ nghĩ ra điều này.
Đây chỉ có thể là âm mưu ám sát.
Nó được chuẩn bị kỹ càng.
Và nó khác với vụ trộm nhằm đánh lạc hướng của cơ quan điều.
Tra.
Rất nhiều nghi vấn giả thiết được đặt ra.
Nhưng các mũi trinh sát thâm nhập các tỉnh thành.
Vượt hàng nghìn km dòng giã nhiều tháng liền.
Thì dấu vết hung thủ vẫn là một ẩn số.
Hành trang mang theo của các trinh sát viên.
Chỉ là những bức ảnh về tang vật của vụ án.
Như chiếc bao tải, chiếc áo màu tím, đèn pin.
Và vài ký hạt điều.
Cùng những mảnh vỡ từ chiếc cassette đã bị xé nát tại hiện trường.
Khi điều tra thì mới thấy là.
Hạt điều ở cái.
Khu vực Cẩm Mỹ nó khác.
Cũng trong khu vực Cẩm Mỹ.
Nhưng mà rồi là từ xã nọ sang xã kia nó cũng khác.
Rồi là cái áo.
Rồi là các cái dây điện.
Trong cái bao á.
Thì chúng tôi tiến cử các cái.
Nói chung là các cái lực lượng trinh sát.
Được chia ra tỉnh huyện phối hợp với nhau.
Tập trung điều tra theo các cái.
Vật chứng mà để lại ở hiện trường.
Đây là loại bao cám và.
Nó đã ngưng sản xuất và lưu hành trên thị trường trước đó 2 năm rồi.
Cho nên là hiện nay không còn ai bán cái đó nữa cả.
Tức là những người sử dụng.
Cái loại này đã ngưng sử dụng lâu rồi.
Cái thứ hai nữa là.
Về thời điểm đó thì.
Có pin, có đèn pin.
Rồi có cái pin là con thỏ.
Thì cái thị trường ở khu vực đó cũng không có.
Mà của khu miền Bắc thì cũng.
Những cái giả thiết đặt ra.
Và xác minh xem là những cái ai liên quan đến khu vực.
Những cái đối tượng nào.
Những người nào mà từ miền Bắc người ta đi di chuyển vào khu vực đó.
Thì để mà có sử dụng cái này.
Thì cái việc này cũng rất là khó khăn.
Tại vì khi mà.
Cái địa bàn nông thôn.
Đèn pin thì người ta sử dụng nhiều.
pin người ta cũng sử dụng nhiều
Thời điểm đó thì chủ yếu là sử dụng pin.
Thì cái việc đó nó cũng không có tìm ra được cái nguồn gốc.
Phải nói rằng.
Công tác truy tìm.
Tang vật là sự sống còn của vụ án.
Nó được ban chuyên án chỉ đạo.
Một cách quyết liệt và rất cụ thể.
Các đầu mối tăng vật của vụ án.
Hoặc là đã bị phá hủy hoàn toàn.
Hoặc là không tìm ra được nguồn gốc.
Ngay cả chiếc cassette cũng chỉ được dựng lại.
Qua lời mô tả của ông Đạt.
Và các mảnh vỡ còn sót lại.
Tại hiện trường vụ án.
Tạm thời xác định đây là loại máy cassette hãng Sony của Nhật.
Có một hộp băng đĩa.
Lúc này chỉ có thông qua lời khai của ông Đạt.
Để làm rõ hình dạng.
Và đặc điểm của máy cassette.
Vì chỉ có ông Đạt tiếp xúc với máy nhiều nhất.
Vì hai đứa con của ông.
Thì lúc đó không những đã bị thương rất nặng.
Mà thời gian tiếp xúc với máy cassette rất ngắn.
Qua cái mô tả của ông Đạt.
Thì chúng tôi đã.
Trực tiếp chở ông Đạt.
Đi tất cả những cái khu vực.
Những cái trung tâm.
Kinh tế những cái nơi mà mua bán.
Các cái máy cassette thời điểm hiện tại đó.
Trên địa bàn Cẩm Mỹ này, địa bàn Long Khánh, Xuân Lộc.
Các cái huyện xung quanh.
các cái huyện xung quanh
Giáp ranh với Cẩm Mỹ.
Và mở rộng ra chúng tôi.
Trong vòng gần 3 tháng trời ròng rã.
Chúng tôi đi chở ông Đạt đến các cái tiệm.
Và mỗi khi đến các cái tiệm đó.
Thì đề nghị ông Đạt.
Mô tả nó giống cái hình thù cái loại nào.
Thì hầu như là ông Đạt nói là.
Không có cái loại nó tương đồng.
Nó tương đồng với cái vị trí này.
Ban chuyên án đặt ra giả thuyết.
Có thể đối tượng chỉ có mâu thuẫn với ông Đạt thôi.
Chứ không phải con ông Đạt.
Nhưng mà thiệt hại quá lớn.

Người con đã chết.
Hai người bị thương nặng.
Đây phải là đối tượng rất am hiểu tính tình.
cũng như sinh hoạt của gia đình ông Đạt.
Thì mới có thể lợi dụng ra tay như vậy.
Cho đến khi các trinh sát.
Ra mộ của hai cháu Giao và Nga để thắp hương.
Thì phát hiện có rất nhiều.
Chân hương được cắm xung quanh mộ.
Kiểm tra lại thì gia đình ông Đạt.
Không thắp nhiều đến như vậy.
Vậy ai là người đã thắp hương cho nạn nhân?
Và giả thuyết được đặt ra.
Là có thể kẻ thù ác lo sợ.
Bị quả báo trước tội ác của mình.
Nên đã bí mật đến thắp hương sám hối.
Một tổ trinh sát lập tức được bố trí.
Tại nghĩa trang 24 trên 24.
Để theo dõi tác giả của những nén nhang đó.
Hòng tìm ra bóng dáng kẻ sát nhân.
Thế là một tổ trinh sát.
Là hàng đêm.
Cỡ 9-10 giờ là mật phục.
Ở khu vực xung quanh mộ.
Gòn, thời điểm đó mở địa bàn Gòn của thị xã Long Khánh.
Mấy tháng ròng rã trời.
Chỉ phát hiện đến những người mà bình thường thôi.
Đi qua đi lại người ta thắp nhang.
Cho những cái người mà xung quanh đó.
Những người mà mới mất.
Nghe được cái câu chuyện như vậy.
Họ lại qua họ.
Động lòng họ thương nên họ qua họ thắp nhang thôi.
Rất là nhiều người thắp nhang.
Mình loại trừ ngay cái việc đó.
Mất nhiều thời gian để mình xác minh cái thông tin này.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Các bằng chứng có thể nói lúc này.
Là quá ít ỏi.
Để xác định ai là kẻ tình nghi của vụ án.
Cuối cùng sau một năm ròng rã điều tra.
Không một chút manh mối về hung thủ.
Khiến vụ án dần rơi vào bế tắc.
Hầu hết các trinh sát tham gia đánh án.
Đều được tạm cử đi làm nhiệm vụ khác.
Tuy nhiên, vào chính lúc này.
Lại xuất hiện một tình tiết bất ngờ.
Nhằm lật tẩy gã nghi can đáng ngờ nhất.
Vậy nghi can đó là ai?
Có phải là hung thủ của vụ án này hay không?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đón xem phần 2 của chương trình Hành trình phá án.
Vào giờ này tuần sau.
Chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi hôm nay.
Cũng xin được kết thúc tại đây.